Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin mới nhất trên cổng tiêm chủng quốc gia.
Tính đến trưa ngày hôm nay 11 tháng 10, cả nước đã tiêm được hơn 54,9 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là khoảng gần 54% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là hơn 21% dân số trên 18 tuổi.
Về tình hình lây nhiễm, các tỉnh Quảng Bình, Hà Nam, Bến Tre và Tây Ninh ghi nhận thêm nhiều ca F0.
Cụ thể, Bến Tre thêm 14 ca, Tây Ninh 111 ca, Quảng Bình 5 ca, trong đó có 3 ca trở về từ các tỉnh phía Nam và Hà Nam cũng có thêm 15 ca dương tính với.